các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Meta đồng thời cũng chịu thiệt hại nặng vì phần lớn doanh thu của công ty có được thông qua quảng cáo được hiển thị cho người dùng.
Mặc dù sự cố đã được khắc phục ngay sau 12 giờ trưa ngày 5 tháng 3 theo giờ ET.
Nhưng câu hỏi đặt ra là gã khổng lồ truyền thông xã hội này phải trả bao nhiêu tiền?
Công chúng đã chia sẻ những suy đoán của họ về sự cố này.
Trong khi người trong cuộc của Facebook cho rằng vấn đề này xuất phát từ các công cụ nội bộ.
Theo Jack Moore, chuyên gia công nghệ và cố vấn bảo mật tại ESET.
Cho biết một cuộc tấn công mạng khó xảy ra nhưng không phải là không thể.
Facebook có lịch sử đi xuống, nhưng điều này có thể vì một danh sách dài các lý do.
Mặc dù rất khó có thể là một cuộc tấn công mạng, nhưng nó không bao giờ có thể được loại trừ hoàn toàn.
Nhưng nhiều khả năng đây là một sự cố mạng nội bộ khác.
Theo Kerry Lisenbigler, biên tập viên của The Ref of Teams.
Thì việc ngừng hoạt động là một điều khó chịu nhưng có thể không có gì quá nghiêm trọng.
Đây không phải là lần đầu tiên điều này xảy ra và sẽ không phải là lần cuối cùng.
Cũng theo biên tập viên này, các nền tảng lớn như Facebook và Instagram.
Và hiện nay là Threads quản lý một lượng lớn.
Lưu lượng truy cập và dữ liệu mỗi giờ trong ngày.
Điều này có nghĩa là một trục trặc nhỏ hoặc lỗi phòng máy chủ của con người.
Có thể dễ dàng dẫn đến tình trạng ngừng hoạt động, ảnh hưởng đến hàng triệu người dùng.
Những điều này thực sự chỉ là nguyên nhân gây lo ngại nếu các nhóm tại Meta.
Không thể đưa mọi thứ trở lại trực tuyến trong vòng vài giờ.
Đó là lúc mọi người sẽ bắt đầu suy đoán về khả năng xảy ra một cuộc tấn công mạng.
Có tới 500.000 người dùng Facebook đã báo cáo sự cố khi đăng nhập hoặc truy cập trang này vào khoảng 10 giờ.
Ngày 5 tháng 3 theo giờ ET, khoảng 22 giờ ngày 5 tháng 3 theo giờ Hà Nội.
Theo đó, khoảng 50.000 báo cáo ngừng hoạt động đã được đưa ra liên quan đến Instagram.
Và 10.000 báo cáo khác cho Facebook Messenger.
Mặc dù số lượng báo cáo đã bắt đầu giảm trong vòng một giờ kể từ khi xuất hiện tình trạng trên.
Một số người dùng nhận thấy họ đã bị đăng xuất khỏi tài khoản Facebook.
Những người khác nhận được thông báo trên Instagram rằng đã xảy ra lỗi.
Và nguồn cấp dữ liệu của họ không thể tải được.
Threads, đối thủ cạnh tranh của Meta với X của Elon Musk.
Cũng xuất hiện và hiển thị cho người dùng một cửa sổ bật lên có nội dung đã xảy ra lỗi.
Vui lòng thử lại sau, thay cho nguồn cấp dữ liệu của họ.
Trang trạng thái của Meta cũng cho thấy sự gián đoạn lớn ảnh hưởng đến việc đăng nhập Facebook.
Cũng như một số lĩnh vực khác của nền tảng.
Sau hơn một giờ gián đoạn, lúc 23 h 20 phút ngày năm tháng 3.
Người dùng Facebook Messenger ở Việt Nam đã có thể đăng nhập trở lại ứng dụng.
Sự cố Facebook sập trên toàn cầu đã được khắc phục và người dùng đã có thể đăng nhập trở lại tài khoản của mình.
Vào khoảng 23 h 20 phút ngày năm tháng 3.
Hiện đại diện Meta lẫn Facebook vẫn chưa công bố lý do của sự cố lần này.
Trước đó khoảng 22 giờ, Facebook và nhiều nền tảng mạng xã hội khác của Meta bất ngờ gặp sự cố trên toàn cầu.
Khiến hàng triệu người dùng không thể đăng nhập vào ứng dụng.
Nhiều người dùng thử đăng nhập trở lại tài khoản Facebook của mình đều không thành công dù nhập đúng mật khẩu.
Cách đổi mật khẩu cũng không giúp người dùng đăng nhập trở lại Facebook.
Việc đăng nhập vào Facebook thông qua các thiết bị khác nhau cũng không thành công dù sử dụng điện thoại di động hay máy tính.
Nhiều người dùng Việt Nam bắt đầu chuyển sang sử dụng ứng dụng nhắn tin Zalo khi liên lạc thông qua Facebook.
Cũng như ứng dụng nhắn tin Messenger bị gián đoạn.
Tuy nhiên, có thể vì mức độ truy cập tăng vọt vào cùng một thời điểm.
Nên người dùng Zalo cũng báo cáo sự gián đoạn trong việc gửi tin nhắn trên ứng dụng này.
Trên trang web báo lỗi các nền tảng downdetector.com, số lượng người dùng báo cáo lỗi tăng vọt thời điểm 22 h.
Đa số người dùng đều báo cáo lỗi không thể đăng nhập các nền tảng của tập đoàn Meta như Facebook, Messenger.
Trong quá khứ, hai mạng xã hội có ảnh hưởng nhất hành tinh này đã vài lần bị sập tương tự như tối mùng 5 tháng 3.
Nhưng được khắc phục ngay sau đó.
Cụ thể, năm 2021, Forbes đưa tin Zuckerberg đã mất 5,9 tỷ đô la Mỹ do sự cố ngừng hoạt động toàn cầu của Facebook, Instagram và WhatsApp.
Giá cổ phiếu công ty Meta đã mất 4,8% do sự cố Facebook sập.
Việc ngừng hoạt động còn làm công ty mất doanh thu.

Mashable, tác động của sự cố Facebook sập chắc chắn sẽ lan xuống các doanh nghiệp nhỏ.
Một số nhận thấy mức độ tương tác và lưu lượng truy cập giảm.
Trong khi những người khác thấy doanh số bán hàng của họ bị ảnh hưởng trực tiếp do các kênh truyền thông xã hội bị gián đoạn.
Lucy Jeffrey, người sáng lập hãng bán lẻ tất sợi tre cho biết.
Doanh số bán hàng của chúng tôi chỉ bằng 1/4 so với bình thường do sự cố.
Cô cảm thấy lo lắng về mức độ phụ thuộc của mình vào nền tảng này để kinh doanh.
Cô có thể cần phải xem xét lại.
Tất cả ngân sách tiếp thị của cô đều đổ vào Facebook.
Trên thực tế, Mashable dẫn số liệu từ tổ chức giám sát quyền trực tuyến và quản trị Internet NetBlocks ước tính.
Nền kinh tế toàn cầu sẽ thiệt hại 160 triệu đô la Mỹ mỗi giờ khi Facebook, Instagram và WhatsApp ngừng hoạt động.
Ở nhiều quốc gia, sự kết hợp của Facebook Messenger khiến nó trở thành cửa hàng bán hàng thương mại điện tử thiết yếu.
Cho hàng chục triệu doanh nghiệp lớn nhỏ, bởi các nền tảng này thường.
Được sử dụng làm công cụ liên lạc với khách hàng. Ngoài sự cố lỗi Facebook, mới đây Meta cũng bị tố đã phớt lờ cảnh báo về tình trạng.
Một số cha mẹ lợi dụng công cụ kiếm tiền của Facebook và Instagram để bán nội dung cho nhiều đối tượng có mục đích khác nhau.
Theo đó, các nhân viên bộ phận an toàn tại Meta từng cảnh báo.
Ban lãnh đạo về tình trạng một số đối tượng là cha mẹ đang quản lý tài khoản của con cái.
Đã lợi dụng công cụ kiếm tiền trên Facebook và Instagram để bán các nội dung gồm hình ảnh trong trang phục hở hang.
Các đoạn trò chuyện riêng tư hay đồ leotard.
Trang phục một mảnh bó sát che cơ thể nhưng hở từ đùi trở xuống của chính con cái họ cho những đối tượng có nhu cầu.
Mặc dù các hình ảnh này không vi phạm chính sách về ảnh khỏa thân hay nội dung bất hợp pháp.
Song các nhân viên Meta tìm thấy bằng chứng cho thấy một số phụ huynh nhận thức rõ ràng.
Họ đang sản xuất nội dung để thỏa mãn những đối tượng ấu dâm.
Đôi lúc các phụ huynh này cũng tham gia vào những bình luận mang tính gợi dục nhằm vào con cái họ.
Hoặc thậm chí để con gái họ tương tác với các tin nhắn độc hại từ những người trả phí.
Các nhân viên Meta cũng nhận thấy thuật toán gợi ý của công ty trên Facebook và Instagram.
Liên quan tài khoản của những người mẫu nhí, vận động viên nhỏ tuổi đã thu hút những kẻ ấu dâm.
Trong một số trường hợp, các bậc phụ huynh đã gợi ý bán nội dung bổ sung trên các nền tảng khác.
Đội ngũ an toàn đã đề xuất cấm hoàn toàn việc bán thuê bao theo dõi các tài khoản của người mẫu nhí.
Như chính sách mà TikTok hay các nền tảng trả phí như Patreon và OnlyFans thực hiện.
Meta cũng cần yêu cầu những tài khoản bán thuê bao phải đăng ký thông tin để quản lý.
Song ban lãnh đạo Meta đã phớt lờ những đề xuất trên và chọn phương án xây dựng hệ thống tự động phát hiện.
Và chặn những kẻ ấu dâm trả phí theo dõi những tài khoản do phụ huynh quản lý.
Vấn đề là những kẻ lệch lạc hoàn toàn có thể vượt qua hệ thống bằng cách lập tài khoản mới.
Chưa dừng lại, Meta còn ra mắt tính năng tặng quà.
Công ty này cho biết họ không thu hoa hồng hay bất kỳ khoản phí nào đối với khoản thanh toán thuê bao.
Do đó họ không có động cơ tài chính để khuyến khích người dùng trả tiền follow.
Song Meta có thu phí từ tính năng quà tặng.
Trong khi đó, New York Times cho biết một số tài khoản nhí nổi tiếng trên Instagram.
Có thể nhận được 3.000 đô la Mỹ một bài đăng và thu nhập hàng tháng.
Thông qua thuê bao trả phí có thể lên tới hàng trăm ngàn đô la Mỹ.
Tờ báo này nhận định Meta không có nỗ lực kiểm duyệt thỏa đáng.
Khi chỉ phản hồi một trong số 50 báo cáo liên quan nội dung nghi vấn đề về trẻ em trong suốt 8 tháng qua.
Đến nay, Meta vẫn đang chật vật giải quyết vấn đề an toàn trẻ em trên nền tảng.
Năm ngoái, Wall Street Journal cho biết các thuật toán của công ty này đã góp phần kết nối.
Và quảng bá cho một mạng lưới hội kín chuyên nội dung tình dục trẻ vị thành niên.
Năm 2020, một nghiên cứu nội bộ do Meta thực hiện cho thấy.
Có khoảng 500.000 tài khoản Instagram trẻ em có những tương tác không phù hợp mỗi ngày.
Thưa quý vị, sau gần 15 năm phát triển, Facebook giờ đây đã trở thành một nền tảng mạng xã hội.
Gần như không thể thiếu trong cộng đồng.
Với nhiều người, Facebook không chỉ là mạng xã hội mang tính giải trí.
Mà Facebook còn là công cụ để kiếm tiền mưu sinh.
Rất nhiều người đã nhờ ứng dụng này để bán hàng online, gây dựng hình ảnh cá nhân và thương hiệu.
Chính vì vậy, sự cố lỗi Facebook tối ngày hôm qua cũng đã làm cho rất nhiều người lo lắng.
Ảnh hưởng không nhỏ tới kinh tế toàn cầu.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại